Đúng 14 giờ ngày hôm nay 15 tháng 6, lễ tang đồng chí Trần Quốc Hương, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Nguyên trưởng Ban Nội chính Trung ương đã được tổ chức tại nhà tăng lễ quốc gia phía Nam.
Tang lễ đồng chí được tổ chức theo nghi thức lễ tang cấp nhà nước.
Bắt đầu lễ viếng, gia đình họ hàng ông Trần Quốc Hương tiến vào hội trường đón tiếp các đoàn viếng tang.
Ông Nguyễn Thành Phong, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm, thay mặt ban tổ chức lễ tang nhà nước.
Đọc chương trình lễ tang, thành phần ban lễ tang.
Đoàn Ban chấp hành Trung ương Đảng do Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng làm trưởng đoàn.
Vào hội trường chia buồn với gia quyến và viếng tang nhà tình báo huyền thoại Trần Quốc Hương.
Tiếp đến là các đoàn nguyên lãnh đạo đảng, nhà nước, đoàn ban thường vụ quốc hội.
Đoàn Chủ tịch nước, Đoàn Chính phủ, Đoàn Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đoàn Ban Nội chính Trung ương, đoàn lãnh đạo Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm và thành phố Hà Nội.
Đoàn Văn phòng Trung ương Đảng, đoàn Quốc hội do Đại tướng Đỗ Bá Tỵ.
Phó Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn vào viếng. Đoàn Chủ tịch nước do Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh làm trưởng đoàn.
Đoàn lãnh đạo thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh do Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân dẫn đầu.
Đến viếng đồng chí Trần Quốc Hương trong chiều hôm nay còn có nhiều nguyên lãnh đạo đảng, nhà nước.
Nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Triết.
Theo chương trình lễ tang, lễ viếng đồng chí Trần Quốc Hương sẽ kéo dài đến chiều mai, ngày 16 tháng 6.